Để bảo đảm an toàn năng lượng quốc gia và nâng cao chất lượng phục vụ của ngành điện lực.
Tổng Công ty Điện lực miền Bắc phối hợp với Viện Năng suất Việt Nam đã triển khai chương trình 5S.
Từ văn phòng ra lưới điện, chương trình đã phát huy những thành công bước đầu khi được triển khai thí điểm tại Thái Nguyên.
Chương trình 5S từ văn phòng ra lưới điện nhằm tiêu chuẩn hóa cách thức tổ chức làm việc tại Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Và các đơn vị thành viên, nguyên tắc thực hiện là sàng lọc, sắp xếp, sạch sẽ, săn sóc, sẵn sàng.
Chương trình sẽ giúp người lao động hình thành thói quen làm việc chuyên nghiệp.
Bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh được điều hành khoa học.
Lưới điện trên địa bàn của Tổng công ty Điện lực miền Bắc được tiêu chuẩn hóa về cách thức quản lý.
Lắp đặt và vận hành. Công ty Điện lực Thái Nguyên là đơn vị triển khai thí điểm chương trình từ năm 2018.
Và bước đầu ghi nhận những hiệu quả nhất định.
Chuẩn để 5S đối với cái lưới điện thì cũng thấy là nó rất là hiệu quả, là về một là về cái mỹ quan đô thị, nhìn nó quang cảnh nó khác hẳn.
Hai nữa là về cái đảm bảo an toàn cho trong quá trình mà người công nhân có thực hiện phải sửa chữa.
Ở những khu vực mà mình đã làm được 5S đấy rồi thì rất là yên tâm và thấy là an toàn.
Trong kế hoạch thì đến tháng 6 năm 2019 thì chúng tôi sẽ thực hiện xong toàn bộ các cái phần đường dây.
Đoạn đường dây mẫu.
Các trạm biến áp kiểu mẫu và đánh giá kiểm tra chéo.
Và trong năm 2019 sẽ phải hoàn thành các đơn vị và hoàn thành tất cả các mô hình 5S mẫu đối với tất cả các trạm 110.
Thông qua những thành công và kinh nghiệm bước đầu khi triển khai mô hình 5S văn phòng và đoạn đường dây mẫu.
Của công ty điện lực Thái Nguyên, chương trình 5S được kỳ vọng sẽ mang lại nhiều cải thiện tích cực.
Cho ngành điện lực miền Bắc trong thời gian tới, từ đó giúp Tổng công ty Điện lực miền Bắc vốn có.
Để đáp ứng tốt hơn những đòi hỏi khắt khe của nền kinh tế về vấn đề năng lượng.
Đồng thời cải thiện chất lượng phục vụ cho nhân dân.